Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu tác động của áp cao lạnh lục địa ở phía Bắc tăng cường.
Nên sang ngày mai, tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rông rải rác.
Cùng với đó nền nhiệt độ giảm nhẹ.
Sang ngày 16 thì mưa giảm nhanh nhưng nền nhiệt độ vẫn trong xu hướng giảm nhẹ.
Sau đó đến ngày 17 thì nền nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới.
Do khối không khí lạnh chỉ tác động yếu nên thời tiết không có quá nhiều biến đổi.
Những cơn mưa vẫn có nhưng xảy ra vài nơi, trời chỉ rét nhẹ về đêm và sáng.
Đáng lưu ý chỉ là tình trạng sương mù phần nào làm giảm tầm nhìn, vì vậy người dân cần lưu ý.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh có mưa rông rải rác.
Sang ngày 17 thì mưa rông cũng giảm nhanh và lan xuống các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn ổn định trong khoảng là từ 16 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi cũng có mưa rông vài nơi.
Do tác động của không khí lạnh rồn xuống.
Còn khu vực Nam Trung Bộ thì vẫn phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ trưa chiều trên toàn vùng đạt ở ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.
Tại vùng cao Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới vẫn phổ biến là khô ráo, không mưa.
Ngày có nắng nhiều với nhiệt độ ngày đêm trên khu vực là từ 16 đến 31 độ.
Trời rét nhẹ về đêm và sáng.
Đến với các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Tại đây vẫn là nơi có nền nhiệt độ cao nhất trên cả nước.
Với mức nhiệt độ ngày đêm là.
Từ 21 đến 35 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ có nắng nóng cục bộ.
Khi mức nhiệt cao nhất có thể vượt ngưỡng 35 độ.